Thời điểm tối và đêm thì trời lại khá mát mẻ và dễ chịu, với mức nhiệt thấp nhất ở Tây Bắc dao động trong khoảng 20 đến 23 độ và 22 đến 25 độ cho khu vực Đông Bắc.
Trong khi Bắc Bộ mưa đã dứt thì tại Trung Bộ lại chịu ảnh hưởng bởi rãnh áp thấp bị đẩy xuống nên mưa rào và dông có xu hướng tăng thêm.
Trong ngày hôm nay thì vùng mưa sẽ xảy ra chính ở các tỉnh Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, còn xuất hiện những điểm mưa vừa đến mưa to và dông.
Lưu ý trong cơn rông đôi khi còn kèm theo cả tố, lốc và gió giật mạnh.
Do có mưa mà thời tiết ở đây chuyển mát mẻ hơn, nền nhiệt giao động trong khoảng 28 đến 31 độ.
Trong khi đó nằm sâu hơn về phía nam nên ảnh hưởng của rãnh thấp cho khu vực Đà Nẵng đến Bình Thuận sẽ là không quá lớn.
Ban ngày thì mây nhiều hơn và đôi lúc còn có những cơn mưa rào và dông. Nền nhiệt ở khu vực này ngày hôm nay có xu hướng giảm với mức nhiệt thấp dưới 33 đến 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày hôm nay.
Ban ngày trời có mây thay đổi, nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay chủ yếu dao động trong khoảng 31 đến 33 độ.
Dưới sự tác động của đới gió Tây Nam, đến chiều và đêm thì những cơn mưa rào và rông sẽ tăng dần.
Có nơi còn có mưa rông mạnh nên sẽ gây ảnh hưởng đến giao thông đi lại cũng như là đời sống sinh hoạt của người dân.
Trên biển, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục đi ngang qua khu vực Trung Bộ mà ngày hôm nay, khu vực Nam Vịnh Bắc Bộ sẽ xuất hiện mưa rào và rải rác có dông.
Khiến cho tầm nhìn xa hạn chế trong khoảng 4 đến 10 km.
Bà con ngư dân cũng cần lưu ý trong cơn rông có tiềm ẩn cả nguy cơ xảy ra tố lốc và gió giật mạnh, gây nguy hiểm cho tàu thuyền.
Đối với khu vực Biển Đông, bao gồm vùng biển của hai huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa, cũng xuất hiện mưa rào và dông rải rác, khiến tầm nhìn xa có thể bị hạn chế trong mưa.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.